Tết đã đến rất gần, những ngày này nhiều người đổ xô tới các phòng khám để xét nghiệm Covid-19 trước khi về quê.
Đứng xếp hàng trong tâm trạng lo lắng, chị Ca Thị Kim, huyện Thuận Châu, Sơn La cho hay.
Nhà xe thông báo phải có giấy test nhanh COVID-19 mới được lên xe.
Do thông báo gấp trước giờ xe chạy, chị Kim phải vội vàng đến phòng khám, hy vọng xét nghiệm kịp giờ, chị nói.
Anh Đinh Văn Tuân ở thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên, được nhà xe thông báo cần có giấy xét nghiệm COVID-19 bằng phương pháp PCR.
Không chấp nhận giấy test nhanh. Ngoài ra, nhà xe còn yêu cầu hành khách phải có giấy chứng nhận tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bên cạnh những trường hợp đi test covid mười chín do phía nhà xe yêu cầu, nhiều trường hợp muốn chắc chắn không bị covid mười chín trước khi về quê.
Chị Nguyễn Nhật Linh, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương nói, địa phương không yêu cầu xét nghiệm.
Song để thoải mái trong đợt Tết này, chị vẫn quyết định đi test PCR.
Tôi muốn bảo đảm cho bản thân và gia đình, Linh nói.
Sáng cùng ngày, trên phố Trích Sài, đoạn qua phòng khám Melatech, phương tiện ùn ứ do người dân đổ xô đến làm xét nghiệm.
Hai tầng 7 và 8 của cơ sở này bố trí ghế ngồi chờ đảm bảo giãn cách, người chờ xét nghiệm đông, song không xảy ra chen lấn.
Dự định về Thanh Hóa, chị Thu Hồng tranh thủ đi xét nghiệm nhanh kháng nguyên giá 100.000 đồng.
Bởi xã chỉ yêu cầu kết quả âm tính còn hiệu lực trong vòng 48 giờ với test nhanh.
và 72 tiếng với phương pháp PCR.
Vào tối hôm trước gọi điện về quê hỏi thủ tục, y tế xã cho biết.
Người về từ tất cả các vùng phải tới khai báo ngay trước khi về nhà và xét nghiệm nhanh tại trạm xá.
Nếu người dân chủ động làm xét nghiệm trước khi về thì chỉ cần khai báo y tế.
Xã sẽ phân loại người về từ vùng nào để có hình thức tự theo dõi hoặc cách ly tại nhà.
Chị Hồng cư trú ở vùng vàng của quận Cầu Giấy.
Tính đến sáng ngày 27 tháng 1, theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chị sẽ không phải cần làm xét nghiệm mà chỉ cần khai báo y tế.
Tuy nhiên, theo yêu cầu của y tế cơ sở.
Chị chủ động đi xét nghiệm để tránh phiền phức và giữ an toàn cho người nhà.
Kết quả âm tính thì tự tin về nhà, người ngồi cùng tàu xe với mình cũng đỡ mất Tết.
Chẳng may nhiễm thì ở lại Hà Nội điều trị cũng đỡ khó xử cho gia đình.
Chị Hồng nói, theo công văn của Bộ Y tế, các tỉnh thành hướng dẫn người dân về quê.
Nhân dịp Tết Nguyên Đán thực hiện nghiêm biện pháp phòng dịch và không phải cách ly y tế.
Trường hợp có biểu hiện mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở.
Thì phải hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại.
Thông báo ngay cho y tế địa phương để được hướng dẫn xét nghiệm và xử lý theo quy định.
Các trường hợp khác thực hiện 5K và tự theo dõi sức khỏe.
Không ai có thể phủ nhận năm 2021 là một năm đặc biệt, biến động và làm thay đổi nhiều điều.
Sau một năm vất vả, nhà là nơi ai cũng hướng về và mong được đón một cái Tết bình yên với gia đình.
Tuy nhiên, vì dịch bệnh, có nhiều người chấp nhận ở lại thành phố ăn Tết xa nhà.
Đà Nẵng hiện có hàng trăm nghìn lao động ngoài tỉnh đang làm việc tại các công ty, doanh nghiệp trên địa bàn.
Năm nay do ảnh hưởng dịch bệnh Covid-19, rất đông công nhân, người lao động ngoại tỉnh quyết định không về quê ăn Tết.
Sau khi cho con gái hơn 1 tuổi ăn sáng, chị Dương Thị Mai, 39 tuổi, quê Hà Tĩnh.
Lại tất bật dọn dẹp nhà cửa để 14 giờ chiều vào ca làm.
Hơn 14 năm làm việc tại Đà Nẵng, hầu như năm nào vợ chồng chị Mai cũng về quê ăn Tết cùng với gia đình.
Chị Mai ngậm ngùi.
Thế nhưng năm nay, dịch bệnh cùng điều kiện kinh tế đi.
8 triệu đồng một tháng. Theo con số này.
Đã là lương chết, không tăng thêm.
Chồng chị phụ bếp ở quán nhậu.
Thu nhập còn thấp hơn, chi phí cho.
Hai con nhỏ đang tuổi ăn tuổi học.
Luôn là một nỗi lo thường trực, lúc nào.
Cũng quanh quẩn trong đầu chị.
Suốt 4 tháng dịch, tôi và chồng.
Cùng thất nghiệp, đời công nhân.
Làm tháng nào ăn tháng đó chứ.
Chẳng dư giả, tôi phải vay mượn để.
Xoay sở, giờ mới đi làm lại.
Được 2 tháng, nợ chưa trả xong.
Lấy đâu ra tiền mà về quê?
Nữ công nhân tâm sự.
Những năm trước muốn về quê dịp.
Tết chị phải mua 4 vé máy bay hơn.
Triệu thêm tiền quà bánh.
Cho gia đình tổng cộng gần 30 triệu đồng.
Tết này chị còn chẳng buồn.
Xem giá vé máy bay.
Trong cảnh tương tự, năm nay.
Chị Nguyễn Thị Kim Quyên, 40 tuổi.
Quê Đồng Tháp, ngụ Tân Bình cũng ăn.
Tết tại tp hcm, làm công nhân.
Năm, chị kể mức thu nhập.
Hơn 8 triệu đồng mỗi tháng. Cứ.
Nhận là phải chi phần lớn cho tiền nhà.
Sinh hoạt phí gần như cũng.
Không dư dôi. 4 tháng nghỉ.
Dịch, tôi phải xin khất tiền trọ.
Cả bốn, mỗi tháng hơn 2 triệu đồng.
Số nợ này tôi vẫn chưa trả hết.
Nên chẳng dám về quê dù nhớ.
Ba mẹ vô cùng. Dịch mà.
Tết gì nữa, chị Quyên rầu rĩ.
Hỏi hàng khắp dãy trọ.
Chỉ còn mỗi gia đình chị Huyền ở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh ăn Tết, chị Huyền.
Vì thế lại càng tủi thân.
Bố mẹ động viên chị năm sau rồi về.
Cũng được, nhưng chị chẳng dám hứa hẹn.
Gì, có tiền mới về chứ.
Làm sao mà tính trước được, không.
Về quê, tôi nhớ bố mẹ lắm.
Nhưng mà đành chịu, chị Huyền.
Sụt sùi. Tết của gia đình tôi.
Cũng sẽ như mọi ngày, không.
Sắm sửa gì, năm nay còn được đón Tết.
Đã may mắn rồi, chị Quyên nói.
Chị Huyền hay chị Quyên.
Không phải là những người lao động tha hương hiếm.
Hoi chọn đón Tết tại tp hcm.
Sau một năm khó khăn vì đại dịch.
Chị Dương Thị Mai, 39 tuổi, quê.
Hà Tĩnh cùng chồng thống nhất.
Ở lại Đà Nẵng để giữ an toàn cho các con.
Vợ chồng chị Mai đều là.
Công nhân, lập nghiệp ở Đà Nẵng đến nay.
Đã 14 năm, vợ chồng chị chịu khó.
Làm ăn, khéo chi tiêu thì cũng có.
Đồng ra đồng vào. Từ khi dịch bệnh.
Bùng phát ở các khu công nghiệp, thu nhập của họ.
Giảm đi đáng kể nên cuộc sống thêm.
Phần khó khăn. May mắn là thời điểm đó.
Vợ chồng chị luôn nhận được sự đùm bọc.
Chia sẻ của chính quyền thành phố Đà Nẵng.
Từ chủ trọ, bác tổ trưởng.
Đến những người hàng xóm tốt bụng.
Tôi đi làm ở nhiều nơi, nhưng.
Từ khi đến Đà Nẵng thì mới cảm nhận được.
Hết tình người nơi đây.
2 năm qua thực sự rất khó khăn.
Nhưng tôi luôn nhận được sự quan tâm.
Của mọi người, thiếu gì thì họ hỗ trợ.
San sẻ. Điều này khiến cho tôi.
Cảm thấy ấm lòng và có cảm giác như đang.
Sống ở quê hương mình vậy. Tôi yêu.
Và cảm thấy biết ơn thành phố này rất nhiều.
Theo bà Đinh Thị Thanh Hà, Phó Chủ tịch.
Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng.
Hơn 1.000 lao động ngoài tỉnh ở lại Đà Nẵng.
Đón Tết Nhâm Dần. Trước đó.
Liên đoàn Lao động thành phố phối hợp với các địa phương.
Đã tổ chức chương trình Xuân Yêu Thương.
Trao quà tặng công nhân, lao động nghèo.
Không về quê ăn Tết, các đơn vị đã được.
Trao hơn 1.200 suất quà Tết.
Mỗi suất trị giá từ 500 đến.
1 triệu đồng tặng công nhân ở các tổ.
Tự quản, khu nhà trọ.
Ngoài ra còn có chương trình.
Tết không xa nhà, phiên chợ Tết công nhân.
Chuyến xe công đoàn đưa công nhân.
Về quê đón Tết hỗ trợ trên.
Suất quà Tết tặng người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn. Bên cạnh.
Những người lao động không thể về quê qua.
Một năm dịch bệnh khó khăn, nhiều sinh viên.
Lựa chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh để làm thêm.
Không chuẩn bị mâm cỗ trái cây.
Và dự định đón Tết trực tuyến với.
Gia đình ở xa. Dịch bệnh.
Covid-19 bùng phát, 2 năm rồi.
Dương Quốc Tuấn, sinh viên đại học năm tư Đại học.
Công nghệ tp hcm đều ở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh để làm thêm, phụ giúp.
Gia đình. Quê của Tuấn ở.
Quảng Ngãi, giá vé máy bay tăng.
Trong dịp Tết chính là nguyên nhân khiến cho.
Sinh viên lựa chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày cận Tết, Tuấn nhận.
Được nhiều cuộc gọi thoại từ gia đình hơn.
Trong mỗi cuộc gọi là lời.
Mong ngóng và trách mắng của bố mẹ.
Vì nam sinh viên không về quê ăn Tết.
Khi thành phố Hồ Chí Minh bùng phát.
Đợt dịch thứ tư, Tuấn đã không.
Trở về quê vì thực hiện giãn cách.
Đến hiện tại đã 9 tháng rồi.
Tuấn chưa trở về nhà.
Ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để vơi bớt nỗi nhớ nhà, nam sinh viên.
Đã đăng ký làm thêm hai công việc khác nhau.
Nam sinh vừa chạy bàn ở quán cà phê.
Vừa làm dịch vụ vệ sinh nhà cửa.
Đi làm từ 7 giờ đến 20.
Giờ mới trở về phòng trọ.
Nhiều lúc quá mệt.
Tuấn quên cả bữa ăn của mình.
Ý nghĩ bỏ hết tất cả để về quê.
Không chỉ lóe lên một lần.
Mà hầu như ngày nào tôi cũng suy nghĩ.
Nhưng điều kiện không cho phép tôi làm điều đó.
Hôm nào tan làm.
Tôi cũng thấy cô đơn và nhớ nhà.
Nam sinh viên nói.
Sau Tết, Tuấn dự định đi thực tập.
Nam sinh viên hy vọng.
Có thể xin công ty thực tập được nghỉ.
Đến 2 ngày để trở về quê.
Sau khoảng thời gian dài xa nhà.
Do dịch covid mười chín.
Ảnh hưởng nặng nề đến kinh tế của gia đình.
Nguyễn Phương Thảo, sinh viên.
Năm thứ tư khoa quản trị kinh doanh.
Đã lựa chọn ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm thêm xuyên Tết.
Nữ sinh viên chỉ mong giảm bớt gánh nặng.
Về tài chính cho gia đình.
Bằng công việc làm thêm ở cửa hàng tiện lợi.
Bố mẹ tôi chỉ có thể chu cấp tiền học.
Còn tiền sinh hoạt bản thân tôi.
Tự trang trải. Đợt dịch thứ tư.
Bùng phát vì không thể đi làm thêm.
Nên tôi không có chi phí sống và học tập.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Gia đình cũng chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh.
Thời gian cuối năm.
Tôi hoàn toàn kẹt luôn nên ở lại.
Thành phố Hồ Chí Minh ăn Tết và làm thêm.
Phương Thảo nói.
Mỗi ngày khi không có lịch học.
Thảo sẽ làm thêm từ 7 giờ đến 19 giờ.
Gia đình nữ sinh viên gồm 4 anh chị em.
Là chị cả, Thảo áp lực.
Về vấn đề tài chính nhiều hơn.
Việc phải về quê ăn Tết đối với nữ sinh viên.
Là vấn đề lớn vì tiền vé máy bay.
và quà cáp cho các em ở nhà.
Ở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày Tết của những sinh viên.
Kẹt lại thành phố không bánh kẹo.
Không củ kiệu dưa hành.
Mâm cỗ, đối với họ.
Tết Nguyên đán năm nay là những cuộc gọi về quê.
Nơi bố mẹ đón Tết một mình.